Thưa quý vị, mưa đã bắt đầu xuất hiện ở hầu hết các tỉnh thành miền Bắc và Bắc Trung Bộ từ sáng sớm ngày hôm nay.
Đến thời điểm này lượng mưa tăng lên, mưa to đến rất to do ảnh hưởng cơn bão số 2 có tên quốc tế là Koguma hiện đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Những diễn biến của áp thấp nhiệt đới và công tác ứng phó đang diễn ra như thế nào, chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị trong bản tin 113 online vào lúc 11 giờ 30.
Còn trước hết thì mời quý vị cùng điểm qua những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.

Anh thật nhiều sức khỏe để chiến đấu và bảo vệ nhân dân. Với dịch bệnh phức tạp như hiện nay, với những gì mà các chiến sĩ công an đang thực hiện nhiệm vụ để bảo vệ sự bình yên, mỗi người dân chúng ta hãy đồng lòng, chung sức, làm tròn trách nhiệm của bản thân với gia đình và xã hội.
Đó mới thực sự là lời cảm ơn.
Không chỉ căng mình nơi tuyến đầu chống dịch, mà người chiến sĩ công an còn mưu trí, dũng cảm, kịp thời cứu người bị đuối nước.
Hình ảnh đại úy Hoàng Ngọc Hảo, Phó trưởng công an xã Kiến Thiết, tỉnh Tuyên Quang.
Lao mình xuống dòng lũ xiết cứu người đã gây xúc động mạnh.
Việc làm này đã thể hiện rõ phẩm chất cách mạng của người công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Quá tự hào, các anh thật dũng cảm, quên thân cứu người.
Tôi phải xem đi xem lại ảnh chụp nhiều lần, rất đẹp, đầy ắp tình người. Hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân, chúc các anh thật nhiều sức khỏe. Những hình ảnh đẹp của các chiến.

những hình ảnh đẹp của các chiến sĩ công an tiếp xúc nổi thi hình ảnh về nhiệm vụ tinh thần quả cảm của mình

Xác định rằng là các cái cơ sở độ chế phương tiện đấy đã mọc lên, và đặc biệt là họ trong các cơ sở độ chế phương tiện này thì họ lại lợi dụng cái công nghệ mạng, ở đây là livestream trên Facebook, ở trên YouTube để họ quảng bá hình ảnh của cái cơ sở mình, để đã tạo cái động lực để cho các cái đối tượng về đấy để độ xe, đấy là tạo thêm thu nhập rồi thực hiện những cái hành vi vi phạm khác. Đấy.
Và cũng đặc biệt ở đây mình xác định là do cái dịch Covid bùng phát 2019 và đặc biệt là đầu năm 2020, khi mà dịch Covid bắt đầu bùng phát thì các lực lượng để tập trung vào cái việc mà phòng chống dịch, cũng như là lực lượng chúng ta là chưa chủ động trong một số cái thì họ đã lợi dụng lôi kéo và để làm thế nào đấy để tụ tập đông người để đua xe trái phép.
Đặc biệt là chúng ta biết là trong đầu năm 2019 đến nay thì cái tình trạng này rộ lên, còn trước năm 2019 thì cũng có nhưng nó chỉ lác đác và lưa thưa.
Hai nữa là về nguyên nhân chủ quan. Nguyên nhân chủ quan thì chúng ta phải xác định thứ nhất là cái sự buông lỏng quản lý của gia đình và giáo dục của nhà trường, đấy, và chính quyền sở tại cũng như là các cái tổ chức chính trị xã hội.
Đặc biệt ở đây là chúng tôi vẫn nhấn mạnh cái vai trò quản lý của nhà trường và gia đình. Và gia đình là số 1, bởi vì sao? Xác định là gia đình là tế bào xã hội. Con có ngoan hay con có hư hỏng là do gia đình hết, bố mẹ quản lý.
Thì đây chúng ta xác định đây là cái mầm mống của cái việc đua xe này là do cái việc gia đình không quản lý được.
Thậm chí ở đây là các cái phương tiện bố mẹ mua để lại ở trong gia đình, nhưng khi giao cho con cái cũng không để ý, hoặc là con cái tự ý lấy đi, thì từ những cái đó thì dẫn đến cái việc mà họ có thể là mang cái xe đấy đi độ chế, xong về bố mẹ cũng không biết, không quản lý được.
Bố mẹ thậm chí cứ mải làm ăn hoặc đi công tác các cái thì dẫn đến cái việc là con cái tự tung tự tác và tự hành động theo ý thích của mình.
Đây là những cái mà xác định là nguyên nhân chủ quan.
Cái thứ hai về nguyên nhân chủ quan ấy thì các cấp các ngành ở địa phương ở đây thì còn.
Coi trọng cái công tác phòng chống đua xe này của lực lượng công an và đặc biệt cảnh sát giao thông.
Chứ chưa coi trọng cái việc này là của các cấp các ngành.
Đấy, cụ thể ví dụ như là trường học thì chúng ta phải xác định là cũng phải có cái mục tiêu gì để quản lý con em, cũng giáo dục cái gì và tuyên truyền cái gì.
Hai là những ngành giáo dục cũng phải có cái động thái khi những cái tình trạng mà đua xe chủ yếu là tập trung vào thanh thiếu niên.
Tôi hiểu là ở đây có rất nhiều nguyên nhân cả về khách quan và chủ quan, nhưng chủ yếu là về mặt nhận thức và ý thức.
Đó cũng là lý do mà gần đây có những ý kiến người ta cho rằng là để xử lý được vấn nạn đua xe và tổ chức đua xe trái phép thì có lẽ là nên tăng cường ở mức xử phạt, coi như là tính chất của các vụ đại án để có thể tăng được sức răn đe.
Đồng chí quan điểm như thế nào ạ?
Về quy định của pháp luật thì cũng thông tin luôn cho quý thính giả là tất cả các quy định đã đầy đủ hết.
Ví dụ tôi nói đơn giản như trong điều 265, 266 của Bộ luật Hình sự 2015 đang sửa đổi 2017.
Quy định rất rõ tội tổ chức đua xe và đua xe trái phép.
Ở đây tội tổ chức đua xe ở đây có thể lên đến 20 năm tù.
Và có thậm chí là chung thân đối với những cái hành vi mà vi phạm mà khi liên quan đua xe, chẳng hạn như là ba người chết hay thiệt hại về tài sản.
Ở mức độ nào đã mức độ đến chung thân.
Và đặc biệt ở đây là cái tội đua xe trái phép thì cũng đã quy định rất cụ thể.
Hình phạt cao nhất ở đây nó đến 15 năm tù.
Và đặc biệt ở đây cũng có cái tội là chúng ta phải xác định.
Đây là trong điều 318 của Bộ luật Hình sự quy định về tội gây rối trật tự công cộng.
Ở đây hình phạt cũng là cao nhất là đến 7 năm tù.
Và có một cái tội phạm nữa là điều trong 264.
Cũng quy định rất rõ là giao phương tiện cho người mà chưa đủ điều kiện để tham gia giao thông.
Mà đặc biệt liên quan đua xe thì là cũng đã phạt rất là nặng, lên đến 7 năm tù.
Và về quy định hành chính thì cũng rất nhiều cái.
Quy định hành chính. Quy định hành chính ở đây chúng ta nói là xử phạt từ những cái việc mà người bố, người mẹ là chủ phương tiện.
Mà giao cho con cái hay là những người khác mà không đủ điều kiện cũng đã bị phạt hành chính.
Và đặc biệt là đua xe trái phép thì cũng có xử lý vi phạm hành chính.
Nếu mà những cái tội phạm mà chưa cấu thành tội phạm thì chúng ta đã xử lý.
Ở mức độ hành vi xử lý hành chính cũng có.
Đấy thì thông tin Với những quy định như vậy thì theo đồng chí là đã đủ sức răn đe để có thể giải quyết được chưa?
Về những cái quy định này thì thứ nhất là về lĩnh vực hình sự thì tôi nghĩ là đã đủ sức răn đe về những cái này.
Tuy nhiên ở mức độ hành chính thì chúng ta cũng cần phải điều chỉnh bổ sung trong một số nghị định.
Ví dụ như Nghị định 167 liên quan đến xử phạt trong lĩnh vực an ninh trật tự và Nghị định 100 xử phạt trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Thì hiện nay ví dụ như tôi nói cái giao xe cho người giao xe cho những cái đối tượng mà chưa đủ điều kiện thì hiện nay là mức phạt rất thấp.
Ví dụ như là chỉ có 1,6 triệu đến 4 triệu đồng đối với tổ chức.
Còn cá nhân thì từ có 800 đến 2 triệu.
Thì thấp như vậy thì dẫn đến có thể chưa đủ răn đe.
Thì trong những cái này tới đây chúng tôi sẽ kiến nghị trong cái sửa đổi nghị định 100 sẽ làm sao để bổ sung và điều chỉnh những cái hành vi này.
Cho nó thích đáng với những cái hậu quả người ta gây ra.
Vâng, có lẽ những điều chỉnh là hết sức cần thiết đúng không ạ?
Và đồng chí nhận định như thế nào về diễn biến của vấn nạn đua xe và tổ chức đua xe trái phép trong thời gian tới?
Cùng với đó thì lực lượng công an, trong đó vai trò chủ công là lực lượng cảnh sát giao thông sẽ đề ra những giải pháp nào để trấn áp ạ?
Như chúng ta đã biết thì các vụ việc đua xe liên quan đến thời gian qua rộ lên rất nhiều.
Và từ tháng 3 2020.
Nhưng sau đó thì tình hình đã giảm đi rất nhiều.
Đặc biệt ở đây chúng ta đánh giá là đầu năm 21 đến nay thì cái lượng này đã giảm rất nhiều.
Bởi vì sao? Lý do tại sao giảm?
Thì thứ nhất là mình phải xác định rằng là.
Một là do công tác tuyên truyền và vào cuộc của các cơ quan báo chí cũng như người dân lên án đấu tranh với những hành vi vi phạm này.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là sự đấu tranh mạnh mẽ của các lực lượng chức năng.
Đặc biệt lực lượng công an đây thực hiện theo chỉ đạo của bộ.
Thì chúng tôi đã đấu tranh ngăn chặn trong thời gian vừa qua.
Và đặc biệt là trong năm 2020, từ ngày 17 tháng 4 đến ngày 17 tháng 4.
Năm 2021 chúng ta đã xử lý được trên 20 vụ hình sự với gần 200 đối tượng.
Và đã xử lý hành chính là 981 vụ với 1.667 đối tượng vi phạm.
Thì cái việc này là chắc chắn là trong thời gian tới nó sẽ giảm xuống.
Và với cái vai trò của lực lượng công an, cảnh sát giao thông và các lực lượng khác như cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Thì chúng ta sẽ vào cuộc và đấu tranh để kéo giảm cái nạn này xuống trong thời gian tới.
Bên cạnh lực lượng công an thì theo đồng chí, đối với các cấp ban ngành rồi chính quyền các cấp thì sẽ phải có những cái phương hướng như thế nào để giải quyết được vấn nạn này ạ?
Về các cấp ban ngành thì bây giờ thế này mình thống nhất là với lực lượng công an thì tôi cũng thông tin thêm.
Chẳng hạn như bây giờ vừa rồi cục chúng tôi là Cục Cảnh sát giao thông đã tham mưu trực tiếp cho lực lượng, cho Bộ Công an để ban hành cái điện số 234 để chỉ đạo toàn bộ công an các đơn vị địa phương vào cuộc.
Làm sao với mục đích kéo giảm cái nạn này và dần dần dẫn tới triệt tiêu cái nạn này.
Trong đó thì có chỉ đạo một số những cái việc sau cụ thể.
Thứ nhất là phải rà soát lại toàn bộ các kế hoạch phương án mà trước đây chúng ta đã xây dựng.
Thiếu đâu bổ sung đấy và thiếu lực lượng bổ sung lực lượng, thiếu phương tiện phải bổ sung phương tiện.
Thứ hai là phải chủ động nắm tình hình trên không gian mạng.
Làm sao để bố trí lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động phối hợp để tăng cường tuần tra kiểm soát, hóa trang mật phục, phát hiện kịp thời, ngăn chặn.
Làm sao đó để mục tiêu là theo đúng chỉ đạo của lãnh đạo bộ là xử lý trước khi để các đối tượng tổ chức đua, chứ không để xảy ra rồi mới xử lý và mới biết để xử lý. Đấy.
Cái thứ ba nữa là chúng ta cũng xác định là xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nếu mà đủ yếu tố cấu thành tội phạm về hình sự chúng ta sẽ xử lý.
Còn những trường hợp mà chưa đủ hoặc như nào chúng ta phải xử lý hành chính làm sao cách răn đe tốt nhất để đảm bảo cho cái việc mà kéo giảm vấn nạn này.
Còn về với lại chính quyền địa phương thì cũng thông tin các đồng chí.
Thứ nhất là chính quyền địa phương ở đây là cũng phải tăng cường công tác giáo dục, tuyên truyền cùng với lực lượng công an quản lý làm sao các cơ sở độ chế phương tiện.
Thứ hai nữa là giáo dục con em trong gia đình, nhà trường cũng phải giáo dục làm sao đó đảm bảo để hai bên kết hợp giữa vừa tuyên truyền và vừa xử lý.
Làm sao nó hài hòa nhau thì cái này sẽ tác động rất nhiều đến lĩnh vực.
Ví dụ tôi nói chẳng hạn như là về công tác tuyên truyền ở đây thì nếu chúng ta đi sâu đi sát và tuyên truyền cụ thể những cái vụ mà tai nạn giao thông.
Những cái vụ việc mà đã xảy ra.
Ở trên cái địa bàn đấy. Ví dụ như là chúng ta xét xử những cái vụ án mà liên quan đến tội danh là đua xe và tổ chức đua xe trái phép hoặc gây rối trật tự công cộng.
Chúng ta xử lý ngay tại địa bàn thì nó sẽ dẫn đến cái việc là tuyên truyền và cũng là răn đe và phòng ngừa chung rất nhiều.
Trong thời gian này khi mà dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp và đặc biệt là đang diễn ra các giải đấu lớn thì rõ ràng là sự vào cuộc đồng bộ của lực lượng công an.
Của gia đình, nhà trường và các cấp đoàn thể sẽ giúp cho chúng ta có thể là có được những giải pháp mà giải quyết dứt điểm được vấn nạn đua xe và tổ chức đua xe trái phép.
Một lần nữa thì cảm ơn Trung tá Phạm Đức Long đã tham gia chương trình và cảm ơn đồng chí.